Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trục lợi bảo hiểm là hành vi luôn tồn tại song hành với sự ra đời và phát triển của ngành bảo hiểm.
Trên thế giới thì ở các nước ngành bảo hiểm có trình độ phát triển cao, trục lợi bảo hiểm cũng luôn là vấn đề lớn gây thiệt hại cho xã hội và doanh nghiệp bảo hiểm.
Còn tại Việt Nam thì sao? Hành vi trục lợi bảo hiểm diễn biến ngày càng phức tạp và gây những thiệt hại không nhỏ cho xã hội và cộng đồng các doanh nghiệp bảo hiểm.
Và gần đây thì vụ việc đang gây xôn xao dư luận về một phụ nữ 30 tuổi đã tự thuê người chặt tay chặt chân của mình nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm.
Chiều ngày 24 tháng 8, Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, trưởng công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho hay, đến thời điểm hiện tại thì cơ quan công an vẫn đang tiếp tục xem xét mọi yếu tố để nghiên cứu khởi tố vụ việc này.
Theo Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, trong vụ việc này giữa người thuê và người được thuê đã có sự thống nhất bàn bạc từ trước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù chưa thực hiện được hành vi nhưng mục đích phạm tội đã có, vì vậy cơ quan cảnh sát điều tra vẫn phải xem xét để xử lý nghiêm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vừa qua Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã làm rõ vụ việc một phụ nữ sinh năm 1986 trú tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội đã tự thuê một đối tượng trú tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội với giá 50 triệu đồng để chặt tay và chân của mình rồi dàn dựng thành một vụ tai nạn tàu hỏa.
Tuy nhiên, theo cơ quan công an, vụ việc có nhiều điểm nghi vấn nên đã xác minh điều tra.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định chính người phụ nữ này đã tự thuê người chặt chân tay của mình nhằm trục lợi gói bảo hiểm nhân thọ trị giá 3 tỷ 500 triệu đồng.
Cũng trong ngày hôm qua, Tòa Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa xét xử đối với Nông Văn Cường, trú tại tỉnh Tuyên Quang, Phạm Hồng Sơn và Phạm Thị Oanh cùng trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 1 năm 2016, Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả.
Tang Nông Văn Cường đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng 1,4 kg.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt thêm hai vợ chồng là Phạm Hồng Sơn và Phan Thị Oanh, thu giữ hơn 800 triệu đồng và nhiều tài sản khác.
Số ma túy trên Cường mua từ vợ chồng Sơn với giá 730 triệu đồng, trên đường vận chuyển về tỉnh Cao Bằng qua khu vực xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Nghệ An đi các tỉnh miền Bắc tiêu thụ do Nông Văn Cường cầm đầu.
Đối tượng này đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại tòa, các bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình. Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử tuyên phạt Nông Văn Cường mức án chung thân, Phạm Hồng Sơn mức án 20 năm tù và Phan Thị Oanh 11 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ đối tượng Vi Văn Dũng về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ một khẩu súng dạng bút cùng nhiều dao kiếm.
Đối tượng Vi Văn Dũng bị công an thành phố Móng Cái bắt giữ tại nhà riêng ở phường Ca Long vào ngày 21 tháng 8.
Khám xét nơi ở và túi cá nhân của Dũng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng dạng bút, 4 viên đạn trì thể thao và 3 thanh kiếm bằng kim loại.
Qua đấu tranh ban đầu, Vi Văn Dũng khai nhận mua kiếm từ chợ Vinh Cơ Móng Cái về cất trong phòng ngủ, còn súng bút do một người bạn tại Hải Phòng cho.
Công an thành phố Móng Cái đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ sáng qua ngày 24 tháng 8 đã bắt quả tang đối tượng trộm cắp tài sản.
Đối tượng trộm bị bắt quả tang là Nguyễn Văn Quốc, không nghề nghiệp, trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Vào sáng ngày 24 tháng 8, lợi dụng sơ hở của chủ chiếc xe tay ga là chị Trần Vân Vân Mai, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, đậu xe bên ngoài một quán ăn trên đường Đoàn Thị Điểm.
Tên Quốc và đồng bọn đi xe gắn máy tiếp cận giữa cốp xe của chị Mai lấy số tiền 20 triệu đồng mà chị vừa rút tại ngân hàng.
Trong khi thực hiện hành vi trộm cắp, nhóm đối tượng đã bị người dân phát hiện.
Cùng lúc đó, các trinh sát đội phòng ngừa đấu tranh chống trộm cắp và hai đồng chí thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính công an thành phố Cần Thơ đang trên đường đi công tác, kịp thời có mặt hỗ trợ người dân bắt giữ đối tượng Quốc.
Đối tượng còn lại đã nhanh chân tẩu thoát. Lực lượng công an đã tạm giữ người, phương tiện và các tăng vật có liên quan để điều tra.
Vâng thưa quý vị, tình trạng trộm cắp tài sản chưa bao giờ có dấu hiệu giảm.
Các vụ trộm cắp tài sản xảy ra chủ yếu là ở nhà dân, nơi công cộng, công sở và đối tượng trộm cắp hầu hết không có nghề nghiệp hoặc làm nghề tự do.
Nổi lên là các vụ trộm cắp xe máy hay trộm cắp gia súc, các vụ trộm cắp tài sản lợi dụng gia đình không có người trông coi, đột nhập, thực hiện hành vi phạm pháp.
Vâng, thời gian qua thì trên địa bàn xã Thanh Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Long An nổi lên tình trạng trộm cắp tài sản là xe mô tô.
Thủ đoạn của bọn tội phạm là lợi dụng trời tối, các đối tượng chạy trên các tuyến đường, phát hiện sơ hở của người dân, dùng đoạn bẻ khóa trộm cắp xe mô tô.
Sau một thời gian nỗ lực điều tra, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An đã khám phá thành công chuyên án, làm rõ ổ nhóm trộm cắp, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Một trong số những trường hợp bị mất trộm xe mô tô là ông Nguyễn Văn Bảnh, chú xã Thanh Phú Long, huyện Châu Thành.
Vào ban đêm khi đi ngủ, chỉ một chút sơ hở, ông Bảnh không đóng lớp cửa bằng sắt bên trong mà chỉ khóa cửa ngoài.
Đối tượng trộm cắp đã dùng kìm cộng lực cắt đứt ổ khóa, đột nhập vào nhà lấy đi hai chiếc xe mô tô.
Bữa đó tính ngủ trong thì đóng hai cửa, bữa đó tính ngủ sáng đây à, rồi thôi móc cửa ổ trên ổ dưới bóp lại.
Với lại có con tôi nó coi đá banh nữa thôi cho nên không có đóng cửa trong chi.
Còn chị Phan Thị Kim Hồng, chú xã Vĩnh Công, huyện Châu Thành.
Cũng bị mất trộm xe mô tô khi dựng xe gần ruộng thanh long.
Lợi dụng trời tối, đối tượng trộm cắp đã lấy xe tẩu thoát.
Hôm bữa là em đi cắt thanh long 12 giờ khuya, là em để ở trong xe trong sân rồi em đi ra ngoài vườn em cắt.
Cắt là tới 4 giờ rưỡi sáng em mới vô em cất đồ, là em thấy xe em không còn mà đồ đạc em ở dưới gốc cây.
Ngoài hai trường hợp trên, từ giữa tháng 4 năm 2016, nhiều người dân trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Liên tục bị mất trộm xe mô tô gây tâm lý.
Lo lắng cho người dân.
Nhằm góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, Công an huyện Châu Thành đã xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng trộm cắp xe mô tô.
Qua điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt 4 đối tượng khi liên quan đến chuyên án là Nguyễn Mạnh Dương, Nguyễn Thanh Anh, Lê Tài Quang và Dương Hoàng Thành.
Khai thác mở rộng vụ án, cơ quan chức năng bắt thêm 4 đối tượng Tài Hu Ha Mách, Vương Lai, Huỳnh Văn Hải, Lê Thanh Tuấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ giữa tháng 4 năm 2016 đến khi bị bắt, các đối tượng đã thực hiện 21 vụ trộm cắp tài sản, trong đó có 18 vụ trộm 21 xe mô tô trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Tổng tài sản mà các đối tượng này trộm được trên địa bàn tỉnh gần 300 triệu đồng và 3 vụ trộm trên địa bàn huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã khởi tố 8 bị can về tội trộm cắp tài sản.
Trong đó nổi lên hai cái bị can chính.
Bị can là.
Dương Hoàng Thành là cầm đầu một nhóm đối tượng.
Bị can là Tài Hu Hamad có vai trò là cầm đầu một cái nhóm đối tượng.
Thì hai nhóm đối tượng này đã thực hiện tổng cộng là 18 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó là chủ yếu là xe gắn máy trên địa bàn huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành đã thu hồi được 10 xe mô tô trả lại cho bị hại.
Việc khám phá thành công chuyên án trộm cắp xe mô tô trên của công an huyện Châu Thành đã góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết đang tiếp tục điều tra nguyên nhân một người đàn ông bị điện giật tử vong.
Tại căn nhà nằm sâu trong hẻm 57, đường Điện Biên Phủ, phường 15.
Vụ việc xảy ra vào ngày 23 tháng
Trước đó đêm 23 tháng 8, người dân sống xung quanh ngôi nhà đang thi công nằm sâu trong hẻm 57 nghe tiếng hô hoán kêu cứu.
Mọi người chạy đến thì phát hiện một nam công nhân đang tìm cách sơ cứu cho bạn mình ở tầng trệt.
Khi được đưa đến bệnh viện thì nạn nhân đã tử vong.
Lực lượng chức năng quận Bình Thạnh có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai người liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định nạn nhân là Trần Quang Hóa, sinh năm 1991, quê Thanh Hóa.
Vừa xin vào làm ở công trình nói trên được 3 ngày thì bị điện giật tử vong.
Thưa quý vị và các bạn, trong khi các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang phải tìm nhiều giải pháp.
Nhằm giảm thiểu những vụ tai nạn do đuối nước ở trẻ em.
Thì tại địa bàn huyện đảo Lý Sơn, một số em thiếu nhi lại chơi một trò chơi khá liều lĩnh.
Và nguy hiểm đó là nhào lộn từ trên đỉnh đá xuống dưới biển, khiến những người lớn chứng kiến.
Cũng phải giật mình, trò nghịch nước này tiềm ẩn quá nhiều rủi ro.
Vâng, anh Cương biết không, theo thống kê mới nhất của Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em Việt Nam.
Thì trong số khoảng từ 7.000 đến 7.200 trẻ em chết do tai nạn thương tích mỗi năm.
Thì tỷ lệ đuối nước chiếm 50% các trường hợp, đa phần do không biết bơi.
Và không ai đảm bảo rằng những đứa trẻ ở vùng biển đảo Lý Sơn dù biết bơi sành sỏi.
Sẽ hoàn toàn an toàn khi tắm biển.
Nếu chính quyền địa phương và gia đình không có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Nguy cơ xảy ra tai nạn là điều không thể tránh khỏi.
Chiếc cầu bản nằm trên đường cơ động Đông Nam đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Được thiết kế với công năng cho tàu thuyền công suất dưới 90 mã lực ra vào neo đậu khai thác hải sản.
Thế nhưng nơi đây đã trở thành điểm nhảy cầu tắm biển của một số trẻ em.
Ở địa bàn thôn Tây, xã An Vĩnh vào buổi chiều các ngày trong tuần.
Điều này đã làm cho nhiều người phải lo lắng khi các em rơi từ độ cao hơn 15 mét xuống nước. Nó nó có phong xuống. Phong.
Theo bà con nhân dân, tình trạng này nếu không chấm dứt, nguy cơ xảy ra tai nạn là rất cao.
Bởi ở độ cao này khi nhảy, trọng lực cơ thể các em sẽ bị dìm sâu xuống nước.
Dễ dẫn đến tình trạng ngập thở.
Chưa kể giữa lòng cầu có nhiều cồn đá vôi và tàu thuyền trong vũng neo đậu thường xuyên qua lại.
Dễ dẫn đến va đập khi các em mải mê thể hiện sự phấn khích chinh phục độ cao, độ sâu mà không quan sát. Nhã nữa là cũng phải có người chết mà mình chưa biết được. Cái chuyện chết là phải có rồi đó. Mà nhưng á, đối với cái địa phương chính quyền ta cũng cần là quan tâm.
Tới có cái gia đình mà có con cháu mà đứng cầu mà nhà đó là phải riêng già. Chứ nếu mà mất một người con rồi nó nói tại sao rồi không ai nhắc nhở là kia nọ. Trước sự việc trên, Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn cũng đã chỉ đạo chính quyền các ban ngành đoàn thể xã An Vĩnh.
Phối hợp cùng với gia đình khẩn trương biện pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa có một biển cảnh báo nguy hiểm nào được đặt tại đây.
Và các em thì vẫn vô tư đi lại trên lan can cầu, nhảy lộn xuống nước vào mỗi chiều hàng ngày.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các cơ quan là kiểm tra.
Mà trực tiếp hiện nay là giao cho địa phương Ủy ban xã An Vĩnh để kiểm tra giám sát.
Và có cái ý kiến ngăn chặn ngay chứ không thể để tình trạng đó.
Thì cái việc nguy cơ xảy ra đuối nước đối với các em là ngay cái chỗ cái cống thoát nước như vậy.
Sự vào cuộc của chính quyền địa phương và gia đình ngay từ lúc này là việc làm hết sức cần thiết.
Nhằm sớm ngăn chặn trò chơi nguy hiểm của một số trẻ em ở xã An Vĩnh.
Để không tái diễn những vụ tai nạn đuối nước thương tâm xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến cho xã hội bàng hoàng, đau xót. Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức khác. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa
Quyết định lập ban chỉ đạo về các giải pháp ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh cho nhân dân 4 tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường Formosa gây ra. Ban chỉ đạo gồm 19 thành viên do Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình làm trưởng ban, đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm phó ban.
Các thành viên khác gồm đại diện lãnh đạo các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tài chính.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân 4 tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Ban chỉ đạo là tổ chức phối hợp liên ngành giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo việc xây dựng, ban hành và triển khai thực hiện các giải pháp ổn định đời sống.
Và sản xuất kinh doanh cho nhân dân bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng.
Sự cố môi trường, giải pháp ổn định đời sống.
Thành viên ban chỉ đạo có nhiệm vụ chủ động đề xuất các vấn đề liên quan đến việc xây dựng.
Thực hiện các giải pháp ổn định đời sống, căn cứ chức năng thẩm quyền của mình.
Chủ động triển khai thực hiện các giải pháp ổn định đời sống được cơ quan có thẩm quyền ban hành.
Đồng thời tiến hành thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực hiện các giải pháp ổn định đời sống.
Theo chức năng nhiệm vụ của mình.
Ban chỉ đạo làm việc theo chế độ kiêm nhiệm và tự giải thể sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quyết định.
Việc thành lập tổ công tác triển khai thực hiện thống kê bồi thường thiệt hại.
Hỗ trợ khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất, chuyển đổi nghề cho người dân bị ảnh hưởng.
Bởi sự cố môi trường.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế cho biết cuối tháng 8 sẽ công bố kết quả xét nghiệm hải sản.
Của bốn tỉnh miền Trung Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Kết quả xét nghiệm sẽ cho biết cá trên vùng biển của các tỉnh này có an toàn và có thể ăn được không.
Xét nghiệm việc được thực hiện trên 400 mẫu hải sản được lấy tại các chợ cá, cảng cá của các tỉnh này.
Việc xét nghiệm bắt đầu từ tháng 4.
Kết quả sơ bộ cho thấy số mẫu cá không đảm bảo an toàn thực phẩm đã giảm dần.
Cụ thể, thời điểm tháng 7 phát hiện 7 trên 27 mẫu nhiễm kim loại nặng.
Trong đợt xét nghiệm giữa tháng 8 chỉ phát hiện 1 trên 18 mẫu có dư lượng kim loại nặng vượt ngưỡng cho phép.
Hiện tượng nhà bị sụt lún, rạn nứt vách tường, hàng chục hecta hoa màu cây trồng của người dân bị ảnh hưởng.
Giao thông đi lại, sản xuất bị cô lập và bị chia cắt.
Đó là những hệ lụy mà người dân tại thôn 16, xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng phải gánh chịu.
Khi công trình thủy điện Đại Bình chặn dòng và thi công xây dựng cụm công trình đầu mối.
Việc thủy điện Đại Bình chặn dòng bắt đầu từ cuối năm 2015 đã khiến hàng chục hecta cây trồng.
Của gần 40 hộ dân thuộc xã Lộc Thành, xã Tân Lạc, huyện Bảo Lâm, xã Lộc Nga, phường Lộc Sơn.
Thành phố Bảo Lộc bị ngập úng nghiêm trọng, gây thiệt hại nặng nề.
Hầu hết người dân sống và canh tác quanh khu vực gần đập thủy điện Đại Bình đang thi công đều bị ảnh hưởng.
Đường dân sinh bị ngập úng, hàng chục hecta cà phê, chè, chuối và hoa màu chìm sâu trong nước tới hơn 1 mét.
Không dừng lại ở đó, nhà thầu là công ty Sông Đà trong quá trình vận chuyển thiết bị vật liệu xây dựng quá trọng tải.
Đã làm cho một số nhà dân sống dọc hai bên đường bị sụt lún, nứt tường.
Công trình thủy điện Đại Bình có công suất thiết kế 15 kW và sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Thưa quý vị, cơn bão số 3 đã đi qua được một tuần, nhưng thiệt hại mà người dân phải gánh chịu là không hề nhỏ.
Tại phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội thì hàng trăm hộ dân tại đây.
Vẫn chưa có nổi một ngày khô ráo và đang sống qua từng ngày với nỗi ám ảnh ngập lụt.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đường đi, lối lại thành ao tù.
Ni lông, rác thải nổi lênh phênh.
Tài sản người dân chìm trong nước.
Hôi thối, ẩm thấp, cuộc sống người dân bị đảo lộn.
Vắng vẻ, đìu hiu.
Chỉ còn biển nước vây quanh.
Các hộ dân quanh đây đã phải đi ở nhờ nơi khác gần hết.
Gia đình chị Thu đã gắng ở lại với hy vọng nước sẽ rút, cảnh ngập lụt không còn nữa.
Mực nước sâu nhất trong nhà là 1 mét.
Ngập đến hết đồ đạc trong nhà không thu kịp được.
Đi làm suốt cả ngày.
Giờ về tối không thu kịp được.
Sống gần như là quen rồi.
Mùi thối lắm, không ngủ được.
Nước thì điện nước vào thì chập hết rồi không.
Lại phải gọi thợ điện đến sửa.
Theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân, tình trạng này kéo dài được gần một tuần sau trận mưa lớn từ thứ Sáu tuần trước.
Tại ngách 45/124, có nhà vẫn bị ngập sâu từ 50 đến 70 cm.
Còn người dân dường như đã quá quen về cuộc sống này.
Gia đình thì có 4 người thì đi sơ tán hết.
Đi từ bắt đầu từ hôm báo bắt đầu đi luôn.
Không có điện, không có nước thì lấy đâu ra mà dùng.
Đấy, máy bơm thì ngập ngủm, không vớt lên được, không bơm được, không có điện.
Thế mà đồ đạc coi lổi hết vào cho xem thực tế luôn trong nhà kìa.
Tủ lạnh tủ nước cô đang kê hết mà cánh tủ bếp là rụng hết.
Bình ga nó lổi hết.
Nhận thấy những cái việc mà vừa rồi nhân dân cũng có những cái mà.
Cũng bị ảnh hưởng rất là nặng, thế thì phường cũng đã có những cái động thái.
Nhiều cái biện pháp.
Như ví dụ như là cũng liên tục là phối hợp với xí nghiệp thoát nước.
Để có những biện pháp bơm cưỡng bức.
Đấy, tức là sau mưa thì cũng có biện pháp bơm cưỡng bức.
Và hiện tại thì phía đơn vị thi công 124 cũng phối hợp với ban phường là đào tạo.
Một cái cống đặt ngang qua 124 để đấu với thoát nước nên trực tiếp đến đối với hệ thống mương trên.
Có lẽ đây là thời điểm bĩ cực nhất đối với hàng trăm hộ dân sống tại đây.
Tưởng chừng việc ngập úng chỉ diễn ra trong thời gian ngắn.
Nhưng tới nay, hàng trăm hộ dân tại đây vẫn phải chịu cảnh bi bõm giữa mênh mông nước thải.
Và chưa biết bao giờ mới chấm dứt.
Ước mơ của cháu là được cho chỗ này hết ngập để cháu được đi học lại bình thường ạ.
Thưa quý vị, tại các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên.
số ca mắc và tử vong do xuất xuất của các tỉnh nam bộ và tây nguyên là rất nhiều

Một trong những nguyên nhân khiến dịch bệnh phát là do xâm nhập mặn.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Phan Trọng Lân, Viện trưởng Viện Pasteur Tp Hcm.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long bị xâm nhập mặn vì biến đổi khí hậu.
Cùng với quá trình đô thị hóa, công nghiệp hóa và di dân.
Đã tạo môi trường thuận lợi cho bệnh sốt xuất huyết tồn tại và phát triển.
Tại tỉnh Tiền Giang đến thời điểm này đã có trên 1.300 ca sốt xuất huyết.
Tăng gần 100% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tại khu vực Tây Nguyên đã có gần 8.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó 4 người đã tử vong.
Theo các chuyên gia, dự báo năm 2018 sẽ là đỉnh của dịch trong chu kỳ mới.
Với mức độ được cảnh báo là rất khốc liệt.
Khu vực gánh chịu hậu quả nặng nề do sốt xuất huyết.
Sẽ là các tỉnh thành phía Nam và Tây Nguyên.
Thưa quý vị, hiện nay thì bệnh sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và vaccine phòng bệnh.
Nên biện pháp phòng ngừa tốt nhất là tránh sự tiếp xúc với mũi truyền bệnh.
Tiêu diệt nơi mũi đẻ trứng và diệt ấu trùng mũi.
Bằng cách thực hiện tốt khẩu hiệu hành động không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết gia tăng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã ghi nhận hơn 4.100 trường hợp.
Mắc bệnh sốt xuất huyết đến điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Trong đó thì thành phố Pleiku, huyện Đắc Đoa, Iagrai, Chư Sê.
Là những địa bàn có số người mắc bệnh cao nhất.
Việc phát động người dân tham gia phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Là một trong những giải pháp tích cực để hạn chế bệnh lây lan nhanh trong cộng đồng.
Chỉ tính trong 7 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Pleiku.
Đã có 1.200 ca mắc bệnh sốt xuất huyết ở 81 thôn làng tổ dân phố.
Thuộc 23 xã phường.
Hiện nay, toàn tỉnh Gia Lai đã có 3.791 người bị bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó có một ca tử vong.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết tăng nhanh và diễn biến phức tạp.
Thành phố Pleiku đã tổ chức phát động nhằm kêu gọi sự vào cuộc của tất cả các ngành.
Các cấp chính quyền, gia đình, cộng đồng chung tay phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Nhằm ngăn chặn không để bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch.
Với phương châm không có lăng quăng, không có muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết.
Để làm tốt công tác phòng chống sốt xuất huyết có hiệu quả trên địa bàn.
Không để phát sinh thành dịch, ra quân vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng bọ gậy.
Thông cống rãnh, đổ các vật dụng chứa nước không để cho muỗi sống, muỗi sinh sản và muỗi đốt.
Yêu cầu ngành y tế thành phố chủ động giám sát, phòng, chống bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn.
Thành phố Pleiku đã ban hành các văn bản kế hoạch chỉ đạo thủ trưởng các cơ quan ban ngành.
Phối hợp đẩy mạnh công tác truyền thông, giáo dục, vận động nhân dân tích cực, tự giác.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết tại các thôn làng, tổ dân phố.
Và đến từng hộ gia đình, nâng cao nhận thức cho nhân dân về cách phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo các nguồn lực, con người, cơ sở vật chất, phương tiện, trang bị, vật tư.
Hóa chất thuốc thiết yếu nhằm sẵn sàng phối hợp giám sát, xử lý triệt để ổ dịch. Hàng xóm là cũng đã có người bị sốt xuất huyết nên là đối với gia đình thì là cũng luôn luôn chấp hành và mình.
Biết được cái bệnh này là cái bệnh nguy hiểm thì mình phải luôn luôn phòng. Tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân phòng bệnh bằng các biện pháp vệ sinh môi trường.
Xung quanh nhà ở, ở khu dân cư và khu vực chợ phát quang bụi rậm nhằm tiêu diệt lăng quăng, bọ gậy.
Loại bỏ nguồn bệnh trên địa bàn hướng tới mục tiêu từng hộ gia đình không có lăng quăng bọ gậy.
Tuyên truyền cho tất cả cán bộ, đoàn viên, hội viên và toàn thể bà con nhân dân trên địa bàn hiểu rõ.
Nguyên nhân của bệnh sốt xuất huyết và biện pháp phòng chống bệnh đề nghị bà con nhân dân.
Quan tâm đến sức khỏe của bản thân mình, của gia đình mình.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các ban ngành đoàn thể.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chuyên mục Điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, cá ở bốn tỉnh miền Trung còn vượt ngưỡng an toàn về kim loại nặng.
Đây là thông tin chính thức do Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế công bố.
Và cũng là tiêu đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên trang nhất báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo báo Công an Nhân dân, trước sự quan tâm của dư luận về chất lượng cá ở bốn tỉnh miền Trung.
Sau thảm họa Formosa hiện đã an toàn để bảo đảm ăn được hay chưa?
Chiều ngày 24 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã chính thức có thông tin.
Về kết quả kiểm nghiệm thủy sản ở khu vực này.
Theo đó, kết quả kiểm nghiệm của các mẫu cá tại bốn tỉnh miền Trung cho thấy.
Mức độ ô nhiễm đã giảm dần theo thời gian.
Có 430 mẫu hải sản có kết quả nhiễm kim loại nặng.
Đến tháng 7 chỉ còn 7 trên 27 mẫu bị nhiễm, chiếm 25.
Ngày 29 tháng 8, trước thời điểm Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố nước biển an toàn.
Thì kết quả kiểm nghiệm vẫn cho thấy có 1 trên 18 mẫu cá vượt ngưỡng an toàn về kim loại nặng, chiếm 5,5.
Đại diện Cục An toàn thực phẩm nhấn mạnh vì vấn đề liên quan đến sức khỏe người dân.
Hiện Bộ Y tế vẫn chưa khẳng định tất cả các mẫu cá an toàn có thể ăn được.
Bởi chỉ một hay hai mẫu bị ô nhiễm thì vẫn tiềm ẩn nguy cơ cao với sức khỏe con người.
Do đó, mặc dù Bộ Tài nguyên và Môi trường đã công bố nước biển bốn tỉnh miền Trung đã an toàn.
Có thể bơi lội và nuôi trồng thủy sản thì Bộ Y tế vẫn phải tiếp tục giám sát về chất lượng hải sản.
Một số hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực hải quan đã không còn phù hợp về khung phạt tiền.
Hình thức phạt bổ sung cần được điều chỉnh tăng.
Nhưng cũng có hành vi được điều chỉnh mức phạt tiền theo hướng giảm để vừa mang tính răn đe.
Phòng ngừa, vừa đảm bảo tính giáo dục đối với người bị phạt.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài phỏng vấn đại diện vụ pháp chế Tổng cục Hải quan.
Về nội dung mới này của Nghị định 45/2016 của Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 127/2013 trước đây.
Trao đổi với phóng viên báo Kinh tế và Đô thị, ông Vũ Văn Hải.
Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế Tổng cục Hải quan cho biết.
Nghị định số 45/2016 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Và cưỡng chế thi hành quyết định hành chính trong lĩnh vực hải quan.
có hiệu lực thi hành từ ngày một tám hai nghìn mười sáu
Việc ban hành Nghị định 45 nhằm giải quyết các vướng mắc phát sinh.
Nhưng một số hành vi vi phạm đã không còn phù hợp về khung phạt tiền.
Hình thức phạt bổ sung, biện pháp khắc phục hậu quả.
Một số hành vi có định danh chưa rõ nên quá trình thực hiện còn có sự thiếu thống nhất.
Những quy định về cưỡng chế không còn phù hợp với thực tiễn.
Việc điều chỉnh này là để phù hợp với tính chất hành vi vi phạm.
Vừa đảm bảo răn đe phòng ngừa, vừa để giáo dục.
Đặc biệt, việc hạn chế tài xử phạt không ảnh hưởng tới tính phòng ngừa.
Mà trái lại vẫn đảm bảo có tính răn đe, có tính giáo dục.
Kiểm toán nhà nước vừa yêu cầu chủ đầu tư hàng loạt dự án BOT.
Phải rút ngắn thời gian thu phí so với kế hoạch.
Sau khi cơ quan này thực hiện thanh tra kiểm tra tại các dự án này.
Báo Tuổi Trẻ thông tin, ông Hồ Đức Phước, Tổng Kiểm toán Nhà nước cho biết.
Sẽ tiếp tục thanh tra kiểm tra hàng loạt dự án bot khác.
trong năm hai nghìn mười bảy
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Phước cho biết qua công tác kiểm toán.
Cơ quan này đã kiến nghị giảm thời gian thu phí ít nhất 5 năm.
So với hợp đồng của nhiều dự án bot.
Từ kết quả kiểm toán 7 tháng đầu năm nay.
Kiểm toán nhà nước kiến nghị giảm thời gian thu phí 5 năm 5 tháng.
Đối với dự án BOT cầu Cổ Chiên Trà Vinh.
Một dự án trên quốc lộ 19 được kiến nghị giảm 7 năm 7 tháng.
Và một dự án BOT ở khu vực Tây Nguyên được kiến nghị giảm thời gian thu phí đến 10 năm.
Trao đổi với Tuổi Trẻ.
Về yêu cầu của kiểm toán nhà nước về việc giảm thời gian thu phí của hàng loạt dự án BOT.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Sau khi quyết toán xong đến đếm xe trên tuyến đường và dự báo tăng trưởng.
Rồi tính lại phương án tài chính và chốt hợp đồng chính thức.
Với thời gian khai thác dự án phù hợp.
Hiện nay Bộ Giao thông Vận tải đang thực hiện rà soát để quyết toán.
Với từng dự án cụ thể để giảm mức phí hoặc thời gian thu phí của dự án.
Liên tiếp các vụ việc khách hàng bị mất tiền.
Tại ngân hàng trong thời gian gần đây khiến dư luận lo ngại.
Mới đây nhất, sự việc một khách hàng doanh nghiệp bị mất sạch 26 tỷ đồng trong tài khoản.
Mặc dù đại diện VPBank thừa nhận con số chỉ là 11 tỷ 300 triệu đồng.
Nghi vấn nhân viên VPBank câu kết với chính kế toán công ty Quang Huân.
Để rút ruột doanh nghiệp hiện vẫn đang là dấu hỏi lớn.
Theo Lao động, vào ngày 28 tháng 3 năm 2015, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và Phát triển Quang Huân có trụ sở ở Củ Chi.
Mở tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Khoảng cuối tháng 7 năm 2015, bà Trần Thị Thanh Xuân, giám đốc công ty Quang Huân.
Đến rút tiền thì biết 26 tỷ đồng trong tài khoản đã biến mất.
Trao đổi với báo chí, bà Xuân cho biết khi nhìn sao kê tài khoản.
Bà rất bất ngờ khi thấy một loạt giao dịch ký séc, chi séc mà bà không hề ký séc lần nào.
Người mua séc của công ty bà chính là nhân viên ngân hàng VP Bank Đoàn Thị Thúy Hằng.
Và người rút séc là chồng bà Hằng.
Tên là Nguyễn Huy Nhật cùng với hai người bạn là Đỗ Đình Bảo và Phạm Văn Trinh.
Điều đáng nói là ngay khi tạo tài khoản, bà Trần Thị Thanh Xuân có đăng ký thông báo.
Giao dịch mobile banking vào số điện thoại cá nhân bà.
Trong sao kê tài khoản cũng thể hiện ngân hàng thu phí mobile banking đầy đủ.
Nhưng bà không hề nhận được bất kỳ tin nhắn nào về các khoản giao dịch trên.
Tuy nhiên, phía VPBank lại khẳng định trên cơ sở đơn mở tài khoản, mẫu dấu.
Chữ ký của chủ tài khoản và các hồ sơ tài liệu kèm theo.
Của công ty Quang Huân gửi tới VPBank là theo đúng quy định của pháp luật và VPBank.
Trước tính chất nghiêm trọng của sự việc, vào chiều ngày 24 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có công văn chỉ đạo công an thành phố vào cuộc xử lý nghiêm vụ việc này.
Nhiều tháng qua, hàng trăm hộ dân sống dọc tỉnh lộ 7, đường Dạ Lê.
Đoạn qua phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vô cùng bức xúc trước tình trạng xe chở đất quá tải quá khổ hoạt động rầm rộ trên tuyến đường này.
Dù đã có nhiều phản ánh lên các cấp chính quyền qua các buổi tiếp xúc cử tri.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì, tình trạng vẫn không được xử lý dứt điểm.
Và tiếp diễn ngày càng phức tạp, làm đảo lộn cuộc sống của người dân.
Cho thấy sự buông lỏng của cơ quan chức năng.
Dù đã có lệnh cấm, nhưng xe tải vẫn lưu thông trên tuyến đường Dạ Lê vào các giờ cao điểm.
Bảy giờ sáng.
Từng đoàn xe tải chở đất nối đuôi nhau hoạt động.
Quan sát bằng mắt thường cũng dễ nhận thấy những xe tải này chở quá khổ, quá tải.
Tình trạng này diễn ra đã nhiều tháng nay, khiến cho người dân sống xung quanh rất bức xúc. Buổi sáng là học trò đi học dễ xảy ra tai nạn và là bụi bặm, xe ben thì chạy là quá nhiều, chở đất.
Tuyến đường Gia Lê thuộc tỉnh lộ 7 có chiều dài 4 km.
Nối từ quốc lộ 1 đến mỏ khai thác đất nằm trên địa bàn thị xã Hương Thủy.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt phương tiện xe tải của 4, 5 doanh nghiệp lưu thông qua tuyến đường này.
Kể cả những giờ cao điểm.
Phường cũng nhiều lần kiến nghị với cấp trên tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra.
Để xử phạt những trường hợp xe lưu thông quá khổ quá tải.
Mặc cho những bức xúc, kiến nghị, xe quá khổ, quá tải vẫn tiếp tục hoạt động.
Trên các tuyến đường này do nhu cầu sử dụng đất cho việc san lấp mặt bằng tăng cao trong mùa xây dựng.
Từ điểm khai thác, chúng tôi bám theo một chiếc xe tải chở quá khổ.
Suốt dọc tuyến đường, không hề thì có bóng dáng của lực lượng chức năng chốt chặn và xử lý.
Thực tế một tháng là thấy cảnh sát giao thông làm khoảng cỡ 3-4 lần thôi.
Thậm chí là mình để ý là mình thấy là cảnh sát giao thông mà tại vì sao làm mà đúng ra là anh phải đi làm sớm.
Tại vì sao mà lại tới đi làm là cảm thấy tới là 8 giờ tầm rưỡi bắt đầu mới thấy.
Lưu lượng người tham gia giao thông đông đúc.
Cộng thêm hoạt động rầm rộ của nhiều xe quá khổ, quá tải, khiến cho tuyến đường xuống cấp nghiêm trọng.
Tình trạng vi phạm vẫn tiếp tục diễn ra trong sự bức xúc của nhiều người.
Khiến dư luận không khỏi đặt câu hỏi, có hay không tình trạng bảo kê cho các phương tiện này?
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thanh tra.
Kiểm tra toàn diện việc thu phí tại trạm thu phí đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Kể từ khi bắt đầu thu phí đến nay.
Làm cơ sở để cơ quan điều chỉnh phương án tài chính, xác định lại thời gian dừng thu phí của dự án theo quy định.
Trước đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã thực hiện một đợt giám sát thu phí.
Tại trạm thu phí đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ trong 10 ngày, từ ngày mười đến ngày 20 tháng 7.
Và kết quả cho thấy số thu trung bình trên một ngày giám sát với số thu bình quân trên một ngày.
Báo cáo của doanh nghiệp, dự án chênh nhau tới 600 triệu.
Đồng một ngày. Bộ Giao
Đã giao thanh tra Bộ Thanh tra toàn diện công tác thu phí của dự án trong thời gian từ ngày 6 tháng 10 năm 2015.
Là ngày bắt đầu thu phí đến ngày 30 tháng 6 năm 2016 để xác định chính xác doanh thu thu phí.
Ngày hôm qua, ông Thượng Thanh Hải, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông Tp Hcm cho biết.
Bến xe đã yêu cầu các đơn vị vận tải đang kinh doanh trong bến trước ngày 28 tháng 8.
Phải kê khai giá vé, phương án phụ thu chiều rỗng trong dịp nghỉ lễ.
Nếu có, niêm yết giá, thông báo công khai cho khách hàng.
Cũng theo ông Hải, để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Bến xe miền Đông dự kiến sẽ đưa vào sử dụng 6.030 lượt xe nhằm phục vụ 114.500 lượt hành khách.
Từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Dự báo lượng hành khách đi tàu xe năm nay sẽ tăng từ 3 đến 5% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, giá vé dự kiến sẽ không tăng so với ngày.